Đông, quận Thanh Khê do một phụ nữ 28 tuổi làm chủ, phát hiện 400 bánh trung thu các loại, trên bao bì có in chữ Trung Quốc và nhiều sản phẩm tiêu dùng khác, nhận định ban đầu có nguồn gốc từ nước ngoài. Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên. Trong khi đó, Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai cũng vừa tiến hành tiêu hủy lô hàng hơn 54.000 sản phẩm bánh dẻo các loại và 1.000 tuýp thuốc nhuộm lông thú do Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với các lực lượng chức năng thu giữ trên địa bàn thành phố Lào Cai trong đợt cao điểm. Đội Cảnh sát chống buôn lậu, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp cùng với lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường trọng điểm.
Qua đó phát hiện kiểm tra và thu giữ hai lô hàng gồm 270 thùng bia giấy.
Bên trong có tổng cộng hơn 54.000 sản phẩm là bánh dẻo các loại, tổng trọng lượng là 1.350 kg.
Thùng giấy bìa bên trong có một tuyếp thuốc nhuộm lông thú.
Tại thời điểm kiểm tra, các chủ lô hàng trên đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh rõ nguồn gốc của các mặt hàng trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ lô hàng, đồng thời xử lý vi phạm hành chính đối với các chủ lô hàng và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng trên theo đúng quy định của pháp luật. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra bổ sung vụ án hình sự đối với Đỗ Sơn Tùng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai có địa chỉ tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, trong quá trình điều tra, cơ quan chức năng cho biết từ tháng 11 năm 2018 đến tháng 5 năm 2020, Đỗ Xuân Tùng tự ý vẽ ra 4 dự án lấy tên Green Town, Night Town, Happy Town 2 và Happy Town 3 để lừa bán cho khoảng 600 khách hàng trên nhiều địa bàn tỉnh, thành phố trên cả nước.
Thu được hàng trăm tỷ đồng. Để phục vụ công tác điều tra, đồng thời đảm bảo quyền lợi cho những khách hàng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đề nghị những bị hại là khách hàng đã ký hợp đồng đặt cọc, hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng quyền sử dụng đất đối với Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai để mua đất tại 4 dự án trên.
Thì liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai, địa chỉ số 1034 đường Nguyễn Ái Quốc, khu phố 1, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, hoặc liên hệ.
Điều tra viên Phạm Trường Giang, số điện thoại 0972 030 709 để được hướng dẫn và giải quyết theo yêu cầu.
Thưa quý vị, không vay nợ thế nhưng vẫn bị đòi nợ và khủng bố tinh thần. Câu chuyện tưởng như là không có thật nhưng thực tế lại diễn ra khá phổ biến.
Thậm chí nhiều người đã chặn số điện thoại này thì các đối tượng đòi nợ lại sử dụng số điện thoại khác để làm phiền.
Không chỉ vậy, nhiều người còn bị các đối tượng bôi nhọ hình ảnh đăng lên mạng xã hội.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm khiến cho cuộc sống của nhiều người bị ảnh hưởng.
Hơn một tuần nay, anh Nguyễn Văn Trường, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội liên tục bị một số điện thoại lạ gọi điện và nhắn tin đòi nợ.
Mặc dù anh không biết đó là ai và khẳng định cũng không vay nợ ai.
Không chỉ đòi nợ, các đối tượng còn sử dụng những lời lẽ vô cùng nặng nề và xúc phạm tới danh dự của anh.
Có lẽ đây là cách nhiều đơn vị thu hồi nợ xấu, nợ tiêu dùng đang áp dụng.
Không chỉ với con nợ mà còn với cả những người không liên quan.
Không riêng gì anh Trường.
Chị Nguyễn Minh Phương, quận Nam Từ.
Liêm, thành phố Hà Nội, cũng là nạn nhân bất đắc dĩ của nhóm đối tượng trên.
Cũng với thủ đoạn gọi điện và nhắn tin, các đối tượng thường xuyên khủng bố vào những giờ nghỉ trưa hoặc tối muộn.
Ngoài ra, các đối tượng còn khủng bố bằng cách dùng hình ảnh trên trang cá nhân của những người không vay nợ.
Ghép với những hình ảnh dung tục, bậy bạ và tung lên mạng xã hội nhằm bôi nhọ và hạ uy tín.
Thời gian qua thì tôi nhận được rất là nhiều những tin nhắn đe dọa rằng là tôi đã thông đồng với người bạn của mình.
Vay nợ và những cái tin nhắn như thế thì xuất hiện trong một thời gian rất là dài.
Có một ngày tôi nhận được đến 2, 3 tin nhắn như vậy thì khiến tôi rất là hoang mang, lo lắng.
Đối với những cái hành vi mà có tin nhắn hoặc là gọi điện.
Hoặc là thông qua các cái mạng xã hội để rêu rao, đòi tiền, xúc phạm tới cái người dân.
Thì cái hành vi đó có thể.
Là phạm vào cái tội là cưỡng đoạt tài sản của người khác.
Đây chỉ là hai trong số hàng trăm trường hợp bị khủng bố và đòi nợ theo kiểu xã hội đen trong thời gian qua.
Tuy nhiên, hiện nay lại chưa có quy định và chế tài chặt chẽ về nguyên tắc đòi nợ.
Đặc biệt là chưa có các quy định rõ về trách nhiệm của người thân, người liên quan.
Nên nạn nhân của những màn đòi nợ bất chấp như thế này vẫn đang khổ sở vì không biết kêu ai.
Được biết những trường hợp không vay cũng bị đòi nợ xuất phát từ muôn vàn lý do.
Trong đó phổ biến nhất là người bị đòi nợ có người thân bạn bè vay tiêu dùng.
Ngoài ra, do thủ tục vay tiền qua app hết sức đơn giản, người vay chỉ cần cung cấp thông tin.
Chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân là có thể vay được tiền.
Một số đối tượng xấu đã lợi dụng việc đánh cắp thông tin hoặc là sử dụng thông tin công khai của người khác.
Để thực hiện việc vay tiền qua app, nhưng sau đó lại không trả, dẫn tới việc nhiều người bị khủng bố và đòi nợ như trong thời gian qua.
Khi vay tiền bằng hình thức tín chấp, người vay phải đồng ý cho phép người cho vay được quyền sử dụng.
Truy cập danh bạ điện thoại cá nhân hoặc danh sách bạn bè trên mạng xã hội thông qua ứng dụng vay.
Khi người vay không trả tiền đúng hạn hay mất liên lạc, thì người cho vay nợ sẽ sử dụng dữ liệu danh bạ này để nhắn tin, gọi điện thoại để đòi nợ.
Cho dù không liên quan đến các khoản vay nợ đó, gây phiền hà, ảnh hưởng đến cuộc sống của những người không có nghĩa vụ trả nợ. Trước tiên là chúng ta bình tĩnh để xử lý tình huống. Chúng ta hỏi những người thân xem có ai mượn chứng minh nhân dân của mình để mạo danh cái điều đó không.
Có cách xử lý. Những người thân của mình không hề vay, không hề mượn những việc đó thì mình cũng giải thích rõ cho cái người đòi nợ mình là tôi không hề vay. Mà thậm chí chúng ta hỏi cái địa chỉ rằng tôi vay thế nào, vay khi nào, đề nghị các vị sao chụp gửi đây cho tôi.
Và nếu thấy vô lý, chúng ta hoàn toàn có thể có văn bản gửi tới cái đơn vị đang đòi tiền chúng ta.
Hiện nay, thông tin cá nhân của người dân cũng rất dễ bị lộ bởi nhiều cách thức như điền thông tin vào link giả mạo, các trang mua sắm không chính thống.
Hoặc để lại thông tin cá nhân qua mạng xã hội.
Từ đó kẻ gian sẽ dùng thông tin cơ bản để lập khống hồ sơ vay tiền và tiến hành gọi điện đe dọa bắt nạn nhân trả món nợ mà mình không hề biết.
Đó cũng là chiêu trò mà các đối tượng áp dụng triệt để để cưỡng đoạt tài sản của người dân.
và các vấn đề lộ lọt thông tin ở trên các trang mạng internet cũng như trang mạng xã hội mà khi người dùng họ vô tình cung cấp thông tin
hoặc là bị truy cập hoặc là bị hacker hoặc là họ ăn cắp các thông tin
Và cuối bến tại sân bay Tân Sơn Nhất. Thời gian hoạt động từ 5 giờ 45 phút đến 23 giờ 40 phút mỗi ngày, giãn cách 45 phút một chuyến.
Việc đưa vào hoạt động sẽ giúp người dân và du khách thuận tiện hơn trong việc di chuyển và tiết kiệm chi phí.
Theo Tổng cục Thống kê, tính chung trong 8 tháng của năm 2022, khách quốc tế đến nước ta đạt hơn 1,44 triệu lượt người.
Gấp 13,7 lần so với cùng kỳ năm trước, nhưng vẫn giảm 87,3%.
So với cùng kỳ năm 2019 khi chưa xảy ra dịch covid mười chín.
Trong số 1,44 triệu lượt khách quốc tế đến nước ta, 88,2% lượng khách quốc tế đến Việt Nam là bằng đường hàng không, gấp 18,5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Bằng đường bộ chiếm 11,8% và đường biển chiếm 0,.
Tuy chưa đạt được như kỳ vọng, nhưng đây cũng là những tín hiệu đáng mừng cho ngành du lịch Việt Nam đang từng ngày khôi phục và tăng trưởng trở lại.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều người dân đã phản ánh với chúng tôi về đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng triệu đồng của người dân.
Bằng việc mua bán đồ hiệu đã qua sử dụng với giá hời trên các trang chợ mạng.
Để nắm rõ được thủ đoạn tinh vi của các đối tượng này cũng như cách thức để người tiêu dùng có thể lấy lại được quyền lợi cho bản thân.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Và phản ánh này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
đã thực hiện giao dịch mua giày hiệu trị giá sáu triệu đồng từ người này
Cả căn cước công dân và hình chụp những.
sau khi chuyển khoản đủ số tiền anh không thể liên lạc được với người bán nữa
Khi chuyển khoản đủ số tiền, anh không thể liên lạc được với người bán nữa.
Mặc dù là thấy tài khoản vẫn còn hoạt động.
Thì nó cứ lấy hình giày trên mạng ấy, Photoshop cho giống giày của nó.
Xong rồi đăng giao bán trên mạng.
Căn cước công dân rồi các giao dịch với khách thì đều giả hết.
Anh Duy chỉ là một trong nhiều nạn nhân bị lừa bằng thủ đoạn tinh vi của đối tượng này.
Trước đó, năm 2020, đối tượng từng bị công an quận Ba Đình, Hà Nội.
Khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc bán hàng online.
Các cơ quan chức năng hoàn toàn có thể khởi tố, điều tra, truy tố về cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174 của Bộ luật Hình sự năm 2015 và sửa đổi năm 2017.
Và cái khung hình phạt cao nhất đối với tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản là đến chung thân.
Thì tôi nghĩ là đây là cái cảnh tỉnh đối cho những cái đối tượng lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Việc mua sắm trên các trang chợ mạng ngày càng phổ biến.
Từ các món đồ bình dân đến hàng hiệu nổi tiếng.
Song bên cạnh những lợi ích thiết thực.
Thì giao dịch qua thương mại điện tử vẫn còn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Mà phổ biến nhất là bị đánh cắp thông tin cá nhân để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản hay mua phải hàng giả, hàng nhái.
Nếu thiếu cảnh giác.
Rất dễ rơi vào những cạm bẫy tinh vi mà những đối tượng xấu giăng bẫy.